Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 120 giây lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, từ đêm qua cho đến hôm nay, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Cao Bằng xuống thấp nên nhiều nơi trong tỉnh có tuyết rơi và băng.
Mưa tuyết đã xuất hiện ở nhiều vùng núi cao của các huyện Nguyên Bình, Trùng Khánh, Hạ Lang, Trà Lĩnh, Hòa An.
Ngay cả khu vực thành phố Cao Bằng cũng xuất hiện mưa tuyết dạng hạt nhỏ, lác đác xuất hiện vào nhiều thời điểm khác nhau trong ngày.
Trước thời tiết giá rét, tỉnh Cao Bằng đang khẩn trương chỉ đạo các ngành chức năng, người dân trong tỉnh tăng cường các biện pháp phòng chống rét, đảm bảo an toàn cho người và vật nuôi.
Hạn chế cho người già và trẻ em ra ngoài, không thả gia súc, gia cầm ra đồng và tăng cường thức ăn tinh cho vật nuôi.
Theo tin từ các đoàn kiểm tra của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Yên Bái tại các huyện vùng cao phía Tây của tỉnh Yên Bái báo về.
Vào lúc 18 h ngày hôm nay 24 tháng 1, mưa tuyết đã vùi lấp toàn bộ diện tích hoa màu của nhân dân, chủ yếu là rau cải.
Đã có 21 con trâu bò bị chết tại hai huyện Trạm Tấu và Mù Cang Chải.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo các ngành nông nghiệp, y tế thành lập các đoàn công tác đi kiểm tra công tác phòng chống rét ở các huyện, thị xã trong tỉnh.
Trong đó tập trung chỉ đạo thực hiện các biện pháp giữ ấm cho người dân, đặc biệt là người già và trẻ nhỏ, đồng thời triển khai đồng bộ các phương thức chống rét cho trâu bò.
Còn tại tỉnh Điện Biên, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp, bắt đầu từ đêm ngày 23 tháng 1, trên địa bàn các tỉnh xuất hiện rét đậm rét hại, đặc biệt là các huyện vùng cao.
Nhiệt độ dự báo sẽ còn tiếp tục giảm trong những ngày tới.
Các địa phương trong tỉnh đang tích cực thực hiện các biện pháp chống rét cho gia súc nhằm hạn chế thiệt hại do thời tiết gây ra.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Điện Biên đã đề nghị các địa phương tiến hành cử đoàn công tác đi chỉ đạo trực tiếp, hướng dẫn, kiểm tra, đôn đốc công tác phòng chống đói, rét và dịch bệnh, đặc biệt chú trọng các xã vùng cao, những nơi có nguy cơ vật nuôi bị ảnh hưởng nhiều do đói rét và dịch bệnh.
Giao trách nhiệm cho chính quyền xã và người đứng đầu thôn bản, phối hợp với các đoàn thể, huy động nhân lực tại chỗ, bám sát địa bàn, khẩn trương áp dụng các biện pháp chống rét, chống đói và dịch bệnh cho vật nuôi, chủ động phương án hỗ trợ kịp thời cho việc phòng chống đói rét, dịch bệnh trên đàn gia súc, gia cầm, thủy sản trên địa bàn. Một vụ tai nạn.